Thưa quý vị, thông tin mới nhất về tình hình mưa lũ được phóng viên truyền hình nhân dân cập nhật tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, chiều và tối qua tại Thừa Thiên Huế.
Mưa lớn lại tiếp tục quay trở lại trên diện rộng, khiến cho giao thông sinh hoạt của người dân bị ảnh hưởng, ghi nhận tại thành phố Huế.
Thưa quý vị, sau một ngày mưa giảm và nước rút thì trận mưa lớn kéo dài gần như cả ngày.
Khiến cho nhiều tuyến phố của thành phố Huế lại quay trở lại với tình trạng ngập sâu.
Và cơn ác mộng ngập lụt của người dân hình như sẽ quay trở lại.
Vào thời điểm chiều và tối ngày 16 tháng 10, những cơn mưa trở nên nặng hạt hơn.
Khiến nhiều tuyến phố tại thành phố Huế chìm trong biển nước.
Các con đường bị ngập sâu từ 30 đến 40 cm, khiến việc di chuyển, tham gia giao thông của người dân gặp nhiều khó khăn.
Mưa lớn còn khiến nước tràn vào bên trong các nhà hàng, quán ăn, nhà dân bên đường.
Ngập lụt kéo dài khiến hệ thống thoát nước quá tải, mùi hôi thối từ cống rãnh bốc lên nồng nặc.
Cuộc sống người dân nơi đây lại một lần nữa bị đảo lộn vì nước lũ.
Dự báo 5 ngày tới, Thừa Thiên Huế tiếp tục nằm trong vùng mưa to.
Tổng lượng mưa ước tính lên tới 400 đến 700 mm, có nơi trên 800 mm.
Mưa rồn rập, lũ trên các sông sẽ dâng cao trở lại.
Đây sẽ là những bất lợi cho công tác cứu hộ, cứu nạn và tìm kiếm người mất tích trong những ngày tới.
Còn tại Quảng Bình, mưa lớn từ sáng ngày 16 tháng 10 làm cho nước lũ trên các sông.
Suối khu vực biên giới dâng cao, làm cô lập nhiều khu vực.
Để giúp người dân sơ tán khỏi khu vực có nguy cơ lũ lụt sâu và sạt lở núi.
Lực lượng biên phòng Quảng Bình đã khẩn trương nhiều biện pháp để hỗ trợ người dân đến nơi tránh trú an toàn.
Tại địa bàn biên giới xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, nước trên các sông suối bắt đầu lên nhanh.
Đồn biên phòng Làng Mô điều động các chiến sĩ xuống tận các thôn bản tuyên truyền nhắc nhở.
Và hỗ trợ người dân sơ tán ra khỏi khu vực có nguy cơ lũ lụt sâu và sạt lở núi.
Ở khu vực biên giới do đồn biên phòng Làng Ho quản lý, quốc lộ 9C qua địa bàn bị sạt lở nhiều điểm.
Nhiều ngầm bị ngập sâu khoảng 1 mét, nước chảy xiết, giao thông ách tắc.
Đơn vị này đang triển khai nhiều tổ công tác cùng địa phương hỗ trợ bà con di rời ra khỏi vùng ngập lụt.
Ở khu vực biên giới huyện Minh Hóa, nước ngầm ở Ca Ai dâng cao hơn 1 mét và chia cắt bản Ca Ai với 41 hộ trên 412 khẩu.
Ngầm Ca Định hiện nước cũng đã ngập hơn 1,5 mét.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo cử hai tổ với hàng chục cán bộ lập rào chắn tạm thời.
Ngăn không cho phương tiện qua lại và tuyên truyền cho bà con không đi xúc cá dọc khe suối.
Dự kiến lũ ở các sông tại Quảng Bình trong đêm nay và ngày mai tiếp tục lên nhanh.
Công tác ứng phó với mưa lũ đang được các đơn vị bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Thực hiện hết sức khẩn trương để hạn chế thiệt hại do thiên tai gây ra.
Thưa quý vị.
Liên quan đến sạt lở tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Sau nhiều nỗ lực, lực lượng cứu hộ mũi đường sông cũng đã đến được rào Trăng Ba.
Để hỗ trợ công tác cứu hộ cứu nạn, tìm kiếm những người còn mất tích.
Bùn đất hỗn loạn, không khí cô đặc, khó thở, rêu rác khắp nơi, có nơi dày gần cả mét.
Nhưng không ngăn được những nỗ lực của những người công nhân tìm kiếm những người đồng nghiệp, người bạn.
Mà mới đây thôi còn đang ở cùng chung lán trại.
thưa quý vị
nhanh đến sạt lở tại thủy điện rào trăng ba
Ổn định tinh thần lại rồi. Nhưng mà giờ chỉ có một cái lo lắng.
Nhất là để làm thế nào đó để đoàn cứu hộ vào kịp thời mà có máy móc thiết bị để mà đào bới này mà. Hiện nay, mặc dù tình.

Nhưng lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang tập trung tăng cường hơn nữa nhân lực, vật lực.
bùn đất hỗn loạn không khí cô đặc khó thở rêu rác khắp nơi có nơi dày gần cả mét

nhưng lực lượng công an tỉnh thời tiên huế đang tập trung tăng cường hơn nữa nhân lực vật lực

Trong những ngày qua, với sự nỗ lực không ngừng nghỉ, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã tìm thấy hai thi thể.
Và đưa 24 công nhân, chuyên gia thủy điện Rào Trăng Ba về Bệnh viện Đa khoa Bình Điền để chữa trị.
Đồng thời hỗ trợ nhiều nhu yếu phẩm cần thiết.
Áo phao các loại cho công nhân nhà máy thủy điện Rào Trăng 4.
Hiện nay, tỉnh Thừa Thiên Huế đang có mưa lớn, nước lũ lại từ đầu nguồn đổ về, nên công tác cứu hộ đang tạm dừng.
Mưa tạnh, các mũi cứu hộ lại lên đường, nỗ lực hết sức để tìm, đưa những người con xa nhà về quê mẹ.
Tang lễ 13 liệt sĩ hy sinh ngày 13 tháng 10 ở trạm bảo vệ rừng 67 khi đang thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn.
Ở công trình thủy điện Rào Trăng Ba sẽ được tổ chức tại nhà tang lễ 26.
Bệnh viện Quân y 268, phường Thuận Lộc, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Lễ viếng sẽ bắt đầu từ 7 giờ đến 11 giờ ngày 18 tháng 10.
Lễ truy điệu diễn ra từ 11 giờ đến 12 giờ.
Quân nhân sẽ tổ chức theo nghi thức lễ tang quân đội.
Hai cán bộ của tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức lễ tang theo quy định của địa phương.
Trong quá trình tổ chức, các gia đình của liệt sĩ sẽ nhận được sự phối hợp.
Giúp đỡ chặt chẽ của cơ quan quân sự và cấp ủy chính quyền địa phương.
Thưa quý vị, trận mưa lớn từ chiều ngày hôm qua đã khiến cho nhiều tuyến đường.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế chìm trong biển nước.
Hiện nay tuy nước đã tạm rút, nhưng tình trạng rác thải ùn ứ đang gây nguy cơ ô nhiễm môi trường cao.
Rác thải sinh hoạt, vỏ chai nhựa, túi ni lông, cành cây khô là những hình ảnh dễ dàng bắt gặp.
Đừng chất đống ven đường hoặc trôi nổi trên mặt nước.
Mùi hôi thối từ rác thải bốc lên nồng nặc.
Người dân đang tranh thủ những lúc mưa ngớt, nước rút.
Lại hối hả thu dọn rác chung quanh khu vực sinh sống.
Công ty Cổ phần Môi trường và Công trình Đô thị tp Huế đang huy động tối đa lực lượng địa phương.
Để thu gom rác thải, dọn sạch bùn đất, bảo đảm vệ sinh môi trường.
Hiện công tác cứu hộ cứu nạn công nhân bị vùi lấp tại thủy điện Rào Trăng Ba vẫn được gấp rút tiến hành.
Tính đến sáng ngày 17 tháng 10, chưa có thêm công nhân mất tích nào được tìm thấy.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực Trung Trung Bộ.
Nên từ ngày 17 đến ngày 21 tháng 10, ở Trung Bộ có mưa to đến rất to.
Trong đó Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị có khả năng mưa đặc biệt to.
Dự báo tổng lượng mưa tính từ ngày 17 tháng 10 đến hết ngày 20 tháng 10.
Tại các địa phương trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Phổ biến từ 100 mm đến trên 500 mm, rủi ro thiên tai cấp độ 3.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với rìa Bắc.
Của giải hội tụ nhiệt đới nối với áp thấp nhiệt đới đang hoạt động trên Biển Đông.
Hoạt động của đới gió đông trên cao nên các tỉnh từ Quảng Bình, Thừa Thiên Huế.
Từ ngày 16 đến ngày 20 tháng 10 cũng có một đợt mưa lớn trên diện rộng.
Phổ biến từ 400 mm đến 600 mm, có nơi trên 700 mm.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, lượng mưa phổ biến từ 200 mm đến 400 mm.
có nơi trên 600 mm, với cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Tại tỉnh Cà Mau.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới và hoàn lưu bão số 6 gây mưa lớn liên tục trong nhiều ngày qua.
Đã gây ngầm các trà lúa của bà con nông dân đang trong giai đoạn trổ chín thu hoạch.
Địa phương bị ảnh hưởng nhiều nhất do mưa lớn tại Cà Mau là huyện Trần Văn Thời.
Với hơn 16 hectare lúa hè thu bị ngập và đổ ngã, hơn 66 hectare hoa màu bị ngập úng.
Cùng nhiều diện tích cá tôm nuôi của người dân bị tràn bờ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo cho các huyện, thành phố.
Nhanh chóng ra soát đánh giá mức độ thiệt hại, hướng dẫn người dân be bờ bơm nước cứu lúa.
Huy động người dân nhanh chóng thu hoạch ngay những trà lúa chín còn lại.
Tính đến nay, nông dân trong tỉnh Cà Mau đã thu hoạch hơn 18 ha lúa hẻ thu.
Trong tổng số hơn 35.800 ha lúa đã xuống giống, năng suất bình quân ước đạt hơn 4,8 tấn trên một hectare.
Các huyện U Minh, Thới Bình và thành phố Cà Mau đã thu hoạch gần như dứt điểm.
Do ảnh hưởng của thời tiết xấu, Vietnam Airlines đã hủy 16 chuyến bay đến đi từ Vinh.
Huế trong ngày 16 tháng 10. Cụ thể, đường bay giữa Hà Nội và Vinh hủy 4 chuyến.
Đường bay giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Vinh hủy 8 chuyến, đường bay giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Huế hủy 4 chuyến.
Trước đó, do ảnh hưởng của thời tiết xấu, một số chuyến bay đã phải chuyển hướng.
Hoặc được hãng theo dõi tình hình thời tiết để điều chỉnh lịch khai thác kịp thời.
Các hành khách bị ảnh hưởng sẽ được phục vụ theo quy định và sắp xếp trên các chuyến bay thường lệ.
Bay bù trong ngày hôm nay.
Vietnam Airlines khuyến nghị khách hàng đang có kế hoạch đến đi từ các sân bay tại khu vực Trung Bộ.
Trong thời gian này nên thường xuyên theo dõi, cập nhật tình hình thời tiết và thông tin hãng.
Tiếp tục chương trình là thông tin liên quan đến các điểm sạt lở mới tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Sáng nay 17 tháng 10, tại Sở Chỉ huy Tiền Phương đóng tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Do điều kiện thời tiết diễn biến xấu, có mưa lớn đã gây khó khăn cho lực lượng tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Tại khu vực tìm kiếm, tổng lượng mưa tính đến sáng ngày 17 tháng 10 từ 300 đến 400 mm.
Xuất hiện nhiều điểm sạt lở mới trên tuyến đường 71 dẫn vào thủy điện Rào Trăng Ba.
Lực lượng cứu hộ và phương tiện cơ giới hiện đang tập kết trên tuyến đường 71.
Còn cách vị trí thủy điện Rào Trăng Ba khoảng 12 km.
Đoạn đường phía trước có nhiều ngầm lớn và điểm sạt lở mới.
Khi điều kiện thời tiết ổn định, các lực lượng sẽ huy động phương tiện máy móc tham gia mở đường.
Thông tuyến để sớm tiếp cận khu vực.
Thưa quý vị, không khí tang thương đang bao trùm huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sau sự cố sạt lở tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Trước đó, khu vực trọng điểm nhà máy thủy điện Alin 1, Rào Trăng 3.
Đã được các chuyên gia cảnh báo là khu vực có nguy cơ sạt lở đất đá cao.
Từ tháng 6 năm 2019, đoàn nghiên cứu của Viện Khoa học Địa chất và Khoáng sản.
Đã tiến hành điều tra tại khu vực thủy điện Alin 1 đến Rào Trăng 3, Rào Trăng 4.
Kết quả cho thấy trên toàn huyện Phong Điền có 42 điểm cảnh báo nguy cơ trượt lở đất đá.
Trong đó có 28 điểm trượt quy mô nhỏ, 11 điểm trượt quy mô trung bình, 2 điểm trượt quy mô lớn và 1 điểm quy mô rất lớn.
Hiện các điểm trượt vẫn còn nguy cơ tiếp tục xảy ra.
Đáng lưu ý là những kết quả nghiên cứu cảnh báo về sạt lở đất đá này.
Đã được bàn giao cho Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai của tỉnh Thừa Thiên Huế từ tháng 6 năm nay.
Những ngày qua, hình ảnh đoàn cán bộ chiến sĩ đã không quản ngại khó khăn, nguy hiểm.
Hy sinh cả tính mạng của mình để vào tận vùng sạt lở cứu hộ nhân dân.
Đã khiến người dân cả nước vô cùng xúc động và tiếc thương.
Khi khoác lên mình màu áo lính, các anh đều đã khắc ghi trong lòng.
Tinh thần sẵn sàng hết mình vì Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên.
Thời sự truyền hình nhân dân tại gia đình liệt sĩ đại úy Trương Anh Quốc.
Phòng Tham mưu Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đây là ngôi nhà của vợ chồng anh Quốc và chị Nhàn.
Ngôi nhà nằm trong con ngõ nhỏ tại phường Thụy Xuân, thành phố Huế.
Vừa mới được động thổ xây dựng cách đây chưa đầy 3 tháng.
Các hạng mục cơ bản của công trình vẫn còn chưa hoàn thiện do tình hình mưa bão kéo dài.
Cát, đá, gạch còn đang ngổn ngang.
Đó cũng là ngôi nhà ước mơ của vợ.
Chồng anh chị về một mái ấm riêng cho gia đình bé nhỏ.
Con thì còn sống thì cũng nhiều khi cũng tâm sự, cũng này cảm ơn ba mẹ vì là con cũng chưa có nhà riêng, thì ở với ba mẹ một thời gian để con làm nhà riêng để mà ở. Thì ở 5 năm rồi thì thấy là cũng nhờ bà con bên nội, anh em, rồi bạn bè, rồi vay thêm ngàn thì cũng nhờ để mua được miếng đất ở đây.
Vì nói là đi lên Phong Mỹ cứu trợ thôi chứ còn nói đi cứu nạn ở trên Phong Xuân mà em cũng không biết gì hết luôn.
Em chỉ biết đi cứu trợ thôi, còn nói chi nữa hết.
Trước đó là cũng gặp con luôn, cũng gặp vợ luôn, vì lụt bão ở bên con cũng gặp luôn.
Mày nhờ ai vậy? Hả?
Ben thì có biết biết ba.
Đá đau thôi chứ cũng không biết gì hết.
Còn em thì nhỏ quá, em có biết gì mua.
Mới lấy nhau được 5 năm, anh chị có với nhau hai cô con gái xinh xắn.
Cháu lớn 3 tuổi và cháu nhỏ mới được 1 tuổi.
Giờ đây, trong công trình còn nhiều hạng mục giang dở này sẽ vắng bóng một người chồng thương vợ và một người cha mẫu mực.
Anh tự làm hết luôn, tự đào đất, tự làm đồ hết nhiều lắm.
Tự mua gạch, tự thiết kế đồ hết luôn.
Nói chung là em không biết cái gì hết.
Chồng em làm hết luôn.
Là điều kiện hoàn cảnh gia đình có những cái khó khăn nhất định, như là vợ thì là giáo viên dạy thì cách nhà là khoảng hơn 30 cây.
Con cái thì còn nhỏ, nhưng mà đồng chí Quốc khi nhận và khắc phục mọi khó khăn thì hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Có những cái nội dung, có những khó khăn nhất định thì đồng chí Quốc sẵn sàng là giúp đỡ anh em trong cái vấn đề công tác chuyên môn.
Và đối với cấp trên cấp dưới thì có cái mối quan hệ là.
Rất là chuẩn mực.
Không quản ngại khó khăn, dấn thân vào vùng khó để cùng hỗ trợ nhân dân trong mọi tình huống.
Các anh đã để lại hình ảnh đẹp về người lính Cụ Hồ, làm sáng lên những phẩm chất cao quý của quân đội nhân dân Việt Nam.
Sinh ra từ nhân dân, vì nhân dân phục vụ, vì nhân dân quên mình.
Thưa quý vị, hiện tại thì thời tiết tại nhiều địa phương vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Ngày hôm nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm.
Cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phát đi thông báo cảnh báo lũ, gió mạnh, sóng lớn ven biển.
Và sạt lở khu vực miền núi để người dân cũng như các lực lượng làm nhiệm vụ đề phòng.
Thưa quý vị, dù với chiều cao 1m3 nhưng cây cầu đi bộ bằng gỗ lim dọc bên bờ sông Hương.
Đã hoàn toàn bị nhấn chìm bởi nước lũ.
Theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hiện tại mực nước trên các sông tại đây đã bắt đầu dâng cao trở lại.
Do ảnh hưởng của mưa lớn trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế và vận hành điều tiết các hồ chứa.
Nên mực nước các sông ở đây như sau.
Mực nước sông Hương tăng lên mức 2,89 m, dưới mức báo động 3 là 0,61 m.
Sông Bồ 3,86 m, dưới báo động 3 là 0,64 m và sông Âu Lâu 2,71 m.
Trước diễn biến mới của mưa lũ, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Khuyến cáo các địa phương phải thực hiện phương châm năm tại chỗ.
Trong đó có thêm phương châm tự quản tại chỗ, đề phòng trường hợp địa bàn bị chia cắt.
Và phát huy tính chủ động của các địa phương phòng tránh các tai nạn thương tích đuối nước.
Nghiêm cấm các phương tiện giao thông lưu thông khi mưa lũ, gió mạnh xảy ra.
Tổ chức dự trữ lương thực, nhu yếu phẩm thiết yếu, phòng tránh mưa lũ chia cắt, kéo dài nhiều ngày.
Trước dự báo áp thấp nhiệt đới có khả năng gây ra mưa lớn kéo dài.
Chiều và tối nay, các tổ công tác của lực lượng công an quân sự tỉnh Quảng Bình.
Sẽ có mặt tại nhiều tuyến điểm trọng yếu, phối hợp với chính quyền địa phương.
Tăng cường cho công tác ứng phó nếu có tình huống xảy ra.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình đã triển khai đoàn công tác khẩn cấp.
Cùng xe tải hạng nặng, cano, thuyền máy và phương tiện cứu hộ, thực phẩm, thuốc men.
Tăng cường cho địa bàn lụt sâu huyện Minh Hóa và di dân khỏi các vùng cảnh báo nguy hiểm.
Cùng với đó, tại các đồn biên phòng, quân số ứng trực luôn bảo đảm 100%.
Các đơn vị cắm bản cũng được tăng cường lương thực, thực phẩm để đề phòng địa bàn bị chia cắt.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh cũng đã có yêu cầu các địa phương.
Các đơn vị liên quan thường xuyên theo dõi diễn biến của thời tiết.
Sẵn sàng triển khai các phương án phòng chống lụt bão theo phương châm bốn tại chỗ.
Thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam.
Ảnh hưởng hoàn lưu mưa của áp thấp nhiệt đới.
Trong 48 giờ qua, trên địa bàn tỉnh có mưa vừa, mưa to đến mưa rất to.
Mưa to cùng với việc các hồ chứa thủy lợi xả nước xuống mực thấp nhất để đón lũ.
Nhiều địa phương tại Quảng Nam đối diện với nguy cơ ngập lụt trở lại.
Tính đến 7 giờ sáng nay, tổng lượng mưa trên địa bàn tỉnh Quảng Nam phổ biến từ 100 đến 250 mm.
Có nơi trên 280 mm. Mực nước ở sông Vu Gia tại Ái Nghĩa là 8,47 m, trên báo động 2 là.

Sông Thu Bồn tại Câu Lâu là 2,42 m, trên báo động 1 là 0,42 m.
Tại Hội An là 1,41 m, trên báo động 1 là 0,41 m.
Hiện đã có 10 hồ chứa thủy lợi trên địa bàn đã tích đầy nước và bắt đầu xả nước để đón lũ.
Ngoài ra các hồ thủy điện sông Tranh 2, A Vương, sông Bung 4, Đắc Mi 4.
Đang vận hành hạ dần mực nước hồ về mực nước đón lũ thấp nhất.
Do đó, nhiều nơi ở Quảng Nam sẽ đối diện với nước ngập sâu quay trở lại.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới và bão.
Số 6 từ nhiều ngày qua ở khu vực huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi có mưa to.
Lượng mưa lớn cùng với nước từ thượng nguồn về đã gây sạt lở nghiêm trọng nhiều tuyến giao thông trọng yếu.
Đồng thời gây sạt lở các khu dân cư.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tuyến đường Trường Sơn Đông đoạn qua địa phận xã Sơn Long, huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi bị sạt lở nghiêm trọng.
Khoảng hơn 22 mét khối đất từ núi cao đổ xuống, gây sạt lở ta luy dương.
Lấp hoàn toàn.
m tuyến đường Trường Sơn Đông.
Mưa lũ gây sạt lở 4 tuyến đường tỉnh lộ, tuyến đường huyện.
Tuyến đường vào các khu dân cư cũng bị chia cắt.
Hiện giao thông tại các khu vực này chưa thể đi lại.
5:30 sáng đó là mà khi nghe tiếng động mà từ trên núi xuống.
Thì bà con cũng đã hô với nhau để chạy ra khỏi cái vùng sạt lở.
Sạt lở nghiêm trọng tại các vùng núi.
Đe dọa trực tiếp 11 hộ dân.
Hiện chính quyền địa phương đã di rời khẩn cấp các hộ dân đến nơi an toàn.
Đồng thời, vận động đưa 47 hộ dân tại khu vực sạt lở nặng.
Đến nơi ở tạm trong những ngày mưa lớn.
Hiện chính quyền địa phương đang giả soát các khu dân cư nguy hiểm để sơ tán dân.
Không để xảy ra thiệt hại về người.
Đồng thời, giải phóng thông tuyến về các xã vùng sâu, không để chia cắt nhiều ngày.
Yêu cầu lãnh đạo huyện Sơn Tây là cần phải rà soát lại.
Tất cả các trường hợp sống sát chân núi mà có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Là phải sơ tán dân ngay.
Trong trường hợp có khó khăn về nguồn lực.
Thì tỉnh sẽ hỗ trợ huyện Sơn Tây một cách kịp thời.
Lo ngại nhất hiện nay là mưa vùng núi tỉnh Quảng Ngãi đang kéo dài.
Nguy cơ sạt lở núi các khu dân cư sẽ tiếp tục xảy ra.
Vì vậy, chính quyền địa phương đang lên các phương án vận động.
Di rời dân vùng triền núi, chân núi ra khỏi vùng nguy hiểm.
Thưa quý vị, theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tính từ đầu mùa mưa bão đến thời điểm này, tổng cộng đã có 61 người thiệt mạng.
Và 4 người mất tích vì thiên tai bão lũ.
Trước những diễn biến phức tạp của mưa lũ tại các tỉnh miền Trung trong những ngày qua.
Hôm nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tiếp tục ban hành công điện số 27.
Gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Các bộ Tài nguyên và Môi trường, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương, Bộ Quốc phòng.
Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Y tế về việc tập trung ứng phó với mưa lũ.
Để chủ động ứng phó giảm thiệt hại về tính mạng và tài sản của nhân dân.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng, trưởng Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn yêu cầu.
Các bộ ngành địa phương tiếp tục triển khai thực hiện quyết liệt điện của Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Các công điện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đồng thời tập trung một số nhiệm vụ cấp bách sau.
Các địa phương tiếp tục triển khai quyết liệt các biện pháp để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Ra soát các khu dân cư ven sông, suối, hạ lưu hồ, đập, khu vực thấp trũng có nguy cơ xảy ra ngập lụt sâu.
Lũ quét, sạt lở đất để chủ động tổ chức di rời sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, nhất là qua các ngầm, tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Tổ chức giám sát vận hành an toàn hồ đập, nhất là các hồ đập sung yếu, hồ đập đã đầy nước.
Bố trí lực lượng vật tư, phương tiện kịp thời triển khai cứu hộ, cứu nạn và khắc phục sự cố đê điều, hồ đập sạt lở.
Tuyên truyền hướng dẫn người dân kỹ năng bảo đảm an toàn, hạn chế rủi ro trong mưa lũ.
Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến thiên tai, kịp thời chỉ đạo công tác ứng phó, khắc phục hậu quả thiên tai và cứu hộ cứu nạn theo thẩm quyền.
Của người dân ở nơi đây. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi đang có mặt tại thôn Mỹ Cảnh, xã Giang Hải, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế. Ngay sau lưng tôi đây, sóng đang rất to và gió đang rất lớn, nguy cơ mở ra một cửa biển mới ngay tại địa điểm này.
Giang Hải là một xã ven biển, có chiều dài bờ biển khoảng 4 km.
Hàng năm thường xuyên chịu ảnh hưởng của thiên tai, bão lũ, đặc biệt là vấn đề xâm thực biển.
Do ảnh hưởng của các cơn bão, áp thấp nhiệt đới liên tiếp diễn ra trong mấy ngày vừa qua.
Sóng biển dâng cao nên tình trạng xâm nhập mặn đang hiện hữu.
1 km bờ biển tại thôn Mỹ Cảnh, xã Giang Hải đã bị nước biển xâm nhập vào đất liền hàng chục mét.
Đối với vị trí nguy cơ mở cửa biển tại thôn Mỹ Cảnh, xã Giang Hải.
Thì có khả năng ảnh hưởng trực tiếp đến khoảng hơn 200 hộ dân trên địa bàn của thôn Mỹ Cảnh.
Nếu nước biển tràn vào thì ảnh hưởng đến sản xuất lúa và rau màu khoảng 130 héc ta.
Đối với diện tích nuôi trồng thủy sản khoảng 65 héc ta.
Khoảng 200 hộ dân bị ảnh hưởng trực tiếp.
Hàng nghìn hộ dân khác ở các vùng lân cận cũng đứng trước nguy cơ bị ảnh hưởng nếu nơi đây bị biến thành cửa biển mới.
Đây là một trong số hai điểm bị sóng to gió lớn làm nước biển xâm nhập mặn vào nội địa của xã Giang Hải.
Cách đó không xa, thôn 4 xã Giang Hải, bờ biển cũng bị sạt lở vào hàng chục mét. Mong muốn cấp trên sớm quan tâm đầu tư kè kiên cố 1 km bờ biển để cho nhân dân trên địa bàn.
Tại một số vị trí của bờ kè đê biển này, cơ quan chức năng đang gia cố chân kè bằng nhiều biện pháp để phòng tránh tình trạng vỡ kè biển.
Tuy nhiên, để người dân an tâm sinh sống và sản xuất, cần sớm có sự đầu tư gia cố chắc chắn, lâu dài hơn.
Trận mưa lớn từ nhiều ngày qua đã khiến cho nhiều tuyến đường tại Thừa Thiên Huế chìm trong biển nước.
Hiện nay tuy nước đã tạm rút nhưng tình trạng rác thải un ứ đang gây nguy cơ ô nhiễm môi trường cao.
Rác thải sinh hoạt, vỏ chai nhựa, túi ni lông, cảnh cây khô là những hình ảnh dễ dàng bắt gặp, được chất thành đống ven đường hoặc trôi nổi trên mặt nước.
Mùi hôi thối từ rác thải bốc lên nồng nặc, người dân đang tranh thủ những lúc mưa ngớt, nước rút lại hối hả thu dọn rác chung quanh khu vực sinh sống.
Hiện công ty cổ phần môi trường và công trình đô thị thành phố Huế đang huy động tối đa lực lượng địa phương để thu gom rác thải, dọn sạch bùn đất, bảo đảm vệ sinh môi trường.
Công tác cứu hộ cứu nạn công nhân bị vùi lấp tại thủy điện Rào Trăng Ba vẫn được gấp rút thực hiện.
Tính từ sáng ngày 17 tháng 10, chưa có thêm công nhân mất tích nào được tìm thấy.
Còn tại Đà Nẵng, tính đến ngày hôm nay ngày 17 tháng 10, mực nước ở các sông trên địa bàn tiếp tục lên cao, nhiều nơi nước chưa kịp rút.
Lại tiếp tục bị ngập. Một số đoạn đường trũng thấp trong thành phố tái diễn ngập lụt cục bộ do mưa lớn kéo dài.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, lũ trên các sông ở Quảng Nam tiếp tục lên.
Mực nước trên sông Vu Gia tại trạm thủy văn Ái Nghĩa có khả năng lên mức 8,3 m, trên báo động 2 là 0,3 m.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, nguy cơ ngập lụt sâu diện rộng vùng trũng thấp.
Cũng theo dự báo, từ nay đến ngày 21 tháng 10, ở Trung.
Bộ có mưa rất to, chính quyền địa phương đã lập kế hoạch huy động người và phương tiện sẵn sàng phục vụ kịp thời công tác ứng cứu, sơ tán nhân dân tại vùng thiên tai.
Hiện nay, mực nước trên các sông ở tỉnh Quảng Trị vẫn đang lên.
Dự báo chiều tối ngày 17 tháng 10, lũ trên sông Thạch Hãn và sông Hiếu lần lượt đạt xấp xỉ đỉnh lũ lịch sử năm 1999 và vượt đỉnh lũ lịch sử năm 1983.
Lũ lụt kéo dài khiến hơn 134.000 người Quảng Trị bị ảnh hưởng, số hộ phải sơ tán trên 8.500 hộ.
Với gần 26 người. Mưa lũ cũng đã làm 17 người tử vong, 3 người mất tích và 11 người bị thương.
Dạng sáng ngày 17 tháng 10 đã xảy ra vụ sập nhà khiến một cháu bé 10 tháng tuổi tử vong, mẹ của cháu bị thương nặng.
Chính quyền địa phương đã cơ bản hoàn thành việc di rời dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Do ảnh hưởng của mưa lớn kéo dài, từ chiều ngày 17 tháng 10, một số xã ở các huyện Hương Khê, Vũ Quang, Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh đã bị ngập cục bộ, chia cắt.
Nằm ở thượng nguồn sông Ngàn Sâu bị ngập sâu từ 1 đến 2 mét.
Theo thông tin từ Ban Quản lý Đầu tư và Xây dựng Thủy lợi 4, bắt đầu từ 1 giờ ngày 18 tháng 10.
Hồ Ngàn Trươi sẽ xả lũ với lưu lượng xả từ 40 m khối trên giây đến 840 m khối trên giây.
Thời gian xả lũ đến khi hết ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới.
Các cơ quan chức năng đã tiến hành ra soát tất cả các vị trí có nguy cơ cao về sạt lở đất, lũ quét, ngập lụt sâu để sẵn sàng ứng phó.
Mưa to đến rất to trong 2 ngày nay tại tỉnh Quảng Bình khiến nước tại các sông lại dâng cao, gây ngập lụt hàng nghìn ngôi nhà tại nhiều địa phương.
Và để giúp người dân chủ động ứng phó với tình hình mưa lũ, chính quyền địa phương và các đơn vị vũ trang đã kịp thời tăng cường lực lượng để kịp thời ứng cứu, hỗ trợ nhân dân vượt qua khó khăn do mưa lũ.
Trận lũ ngày 9 tháng 10 còn chưa kịp rút thì những ngày qua, mưa lớn kéo dài đã khiến mực nước sông Kiến Giang tiếp tục dâng cao, làm hàng nghìn ngôi nhà tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình ngập sâu.
Lũ trồng lũ đã khiến người dân nơi đây lại phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Cơn lũ trước là chưa rút thì cơn lũ thứ hai đã chồng lên, cho nên bà con những người già đau ốm là đưa đến vùng phía khỏi lũ.
Để kịp thời giúp người dân chủ động ứng phó với mưa lũ diễn ra liên tục, chính quyền tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo lực lượng công an, quân sự, biên phòng triển khai cán bộ chiến sĩ đến các địa bàn sung yếu, các điểm có nguy cơ ngập lũ sâu để kịp thời ứng cứu, di rời người dân và tài sản đến nơi an toàn. Có thể nói là lũ chồng lũ, nhưng mà diễn ra trong cái thời gian mà vào ngày nghỉ cuối tuần, thứ bảy chủ nhật, cho nên là chúng tôi phải huy động là 100% cán bộ chiến sĩ là ứng trực và đặc biệt là công an các cái huyện, thành phố, thị xã để là tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Triển khai các lực lượng để mà ứng cứu giúp dân, đề phòng những thiệt hại. Tỉnh Quảng Bình hiện có hơn 10.000 nhà dân bị ngập, hơn 50 bản làng bị chia cắt, cô lập, đời sống bà con gặp nhiều khó khăn.
Dự báo trong những ngày tới, mưa to tiếp tục diễn ra, phạm vi ảnh hưởng của lũ lụt tiếp tục mở rộng.
Tỉnh Quảng Bình chỉ đạo các địa phương, ban ngành, lực lượng chủ động phương án 4 tại chỗ để ứng phó với mưa lũ, với tinh thần không để người dân nào bị đói.
và quá khó khăn.
Chiều nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình cho biết, rạng sáng ngày 17 tháng 10, một tàu hàng trọng tải lớn bị trôi giạt và mắc cạn ở khu vực biển phường Quảng Thọ, thị xã Ba Đồn.
Trước đó, ngày 15 tháng 10, tàu VTB Star do anh Tạo Thanh Phương, sinh năm 1972, quê ở thành phố Hải Phòng làm thuyền trưởng, đi từ cảng Sơn Dương Hà Tĩnh đến khu neo đậu Hòn La Quảng Bình để tránh trú gió mùa đông bắc.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày 17 tháng 10, gió to.
Sóng mạnh làm tàu bị đứt neo và trôi giạt vào bờ biển phường Quảng Thọ.
Trên tàu có 20 thuyền viên và không có hàng.
Công tác cứu hộ chiếc tàu mắc cạn gặp nhiều khó khăn do thời tiết xấu và thiếu các phương tiện cứu hạn chuyên dụng.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Danh tiếp tục giữ liên lạc với thuyền trưởng để hỗ trợ khi cần thiết, đồng thời bàn phương án cứu nạn khi.